Theo thông tin mới nhận về tiến độ đi vào khai thác của dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Theo ban quản lý của dự án cho biết, tuyến đường sắt này vẫn chưa thể được đưa vào khai thác vận hành trong ngày hôm nay.
Lý giải về việc chậm trễ này, lãnh đạo Ban Quản lý Dự án Đường sắt cho rằng dự án vẫn còn nhiều khó khăn vướng mắc.
Nên không đủ điều kiện đưa vào vận hành thương mại từ cuối tháng 4 do chưa được cấp chứng nhận an toàn hệ thống.
Và chưa được Hội đồng nghiệm thu nhà nước nghiệm thu.
Hiện nay một số hạng mục vẫn chưa được hoàn thiện.
Trước đó, trong đợt kiểm tra vào giữa tháng 3, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể đã chỉ đạo tổng thầu.
Và các đơn vị liên quan cần nỗ lực để dự án đi vào vận hành thương mại vào cuối tháng 4.
Đây không phải là lần đầu tiên dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông lỗi hẹn đưa vào khai thác vận hành.